Ngoại trưởng 10 nước ASEAN vừa qua đã ra tuyên bố chung về tình hình Ukraine.
Kêu gọi các bên tiến hành đối thoại, giải quyết bất đồng.
Trong khi đó, vào ngày 28 tháng 2, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị khẳng định.
Bắc Kinh sẽ tiếp tục đóng vai trò xây dựng nhằm giảm thiểu căng thẳng tại Ukraine.
Ông Vương Nghị nêu rõ, với tư cách là một thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trung Quốc sẽ tiếp tục đóng vai trò xây dựng trong việc xoa dịu tình hình và mang lại hòa bình.
Ông Vương Nghị cũng hoan nghênh việc Nga và Ukraine bắt đầu đàm phán tại Belarus.